Tối ngày 16 tháng 12, nạn nhân cuối cùng bị mất tích khi tham gia trục vớt tàu Vietsun Integrity trên sông Lòng Tàu, huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh đã được tìm thấy tại phao số 34, luồng hàng hải Sài Gòn, Vũng Tàu.
Theo Cảng vụ Hàng hải Thành phố Hồ Chí Minh, nạn nhân là anh Đoàn Văn Hiếu, sinh năm 1983, quê Bà Rịa Vũng Tàu.
Trước đó, thi thể hai nạn nhân Cao Văn Lý, sinh năm 1975, quê Kiên Giang, và Lê Đức Hòa, sinh năm 1986, quê tại huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định, được tìm thấy vào chiều ngày 11 và ngày 12 tháng.
tàu việt sun integrity chở theo gần ba trăm linh container bị chìm trên sông lòng tàu vào sáng ngày mười chín tháng mười
ngày mười một tháng mười hai trong khi đang trục vớt container bị chìm nhóm năm thợ lạn gặp tai nạn hai người bị ngạt khí được đưa đi cấp cứu ba người bị mất tích
Tháng 12, trong khi đang trục vớt container bị chìm, nhóm 5 thợ lặn gặp tai nạn, hai người bị ngạt khí được đưa đi cấp cứu, ba người bị mất tích.